Thưa quý vị, lập nhiều nick ảo trên Facebook để đăng tải các hình ảnh video quảng cáo mua bán vũ khí công cụ hỗ trợ.
Đối tượng Sầm Văn Công cùng ba đối tượng liên quan đã bị công an tỉnh Lào Cai bắt giữ để điều tra về tội chế tạo, tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Và tàng trữ trái phép vật liệu nổ, thu nhiều vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng quân dụng, một khẩu súng săn, một hộp tiếp đạn, 5 quả lựu đạn, 83 viên đạn các loại.
Vỏ đạn, 34 kg đầu đạn, vỏ đạn các loại, 7 kg nghi là thuốc nổ và nhiều dụng cụ để chế tạo đạn cùng nhiều dao kiếm các loại.
Đấu tranh bước đầu, đối tượng Sầm Văn Công khai nhận đã thực hiện hành vi mua bán vũ khí vật liệu nổ qua mạng với nhiều đối tượng.
Lực lượng công an đang tiếp tục mở rộng điều tra bắt giữ các đối tượng liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.